Những ngày gần đây, số người nhiễm COVID-19 tại thành phố Hải Phòng có chiều hướng tăng.
Các loại thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 được bán tràn lan trên mạng.
Nên nhiều người dân đã tự mua thuốc do khó khăn khi liên lạc với các trạm y tế.
Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Hải Phòng, trong 5 ngày gần đây.
Thành phố phát sinh khoảng 1.400 ca nhiễm mới một ngày.
Hiện 95% F được điều trị tại nhà với sự giám sát hỗ trợ của 237 trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, Sở Y tế thành phố Hải Phòng đánh giá trong thời gian vừa qua.
Số lượng F tăng đột biến dẫn đến tình trạng quá tải các trạm y tế lưu động.
Người dân không được chăm sóc toàn diện chú đáo.
Cũng theo ngành y tế thành phố Hải Phòng, rất nhiều người tự test nhanh cho kết quả dương tính.
Nhưng không báo với cơ quan chức năng mà tự cách ly chữa bệnh.
Nhiều em không gọi điện đến trạm y tế xin hỗ trợ.
Nhưng không liên lạc được hoặc phải nhiều ngày sau khi báo tin thì nhân viên y tế mới đến nhà.
Không đợi được nhân viên y tế, nhiều F tự mua thuốc điều trị.
Tôi có đọc tham khảo trên mạng và quyết định điều trị theo triệu chứng.
Tôi mua các loại thuốc hạ sốt, trị ho để điều trị khi có triệu chứng.
Tôi cũng mua que test, 5 ngày tôi test một lần.
Ngoài ra, tôi còn dùng thêm vitamin các loại và thực phẩm chức năng.
Chị Thảo 33 tuổi, quận Hồng Bàng cho biết.
Trên các nhóm của mạng xã hội Facebook.
Nhiều người chia sẻ lộ trình điều trị COVID-19 cùng các đơn thuốc dành cho F.
Nhiều người cho biết các loại thuốc kháng virus như Pavipiravir, Molnupiravir.
Hai thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 của Nga, Ấn Độ, Trung Quốc.
Thì phải tìm mua qua mạng xã hội và có giá cao.
Ra một vòng trên mạng xã hội.
Người viết dễ dàng tìm được các loại thuốc điều trị COVID-19 không có cam kết nguồn gốc.
Những người bán đồ ăn, bán đồ gia dụng online.
Nay chuyển sang bán thuốc, bán kit test xét nghiệm COVID-19.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Chính, Giám đốc CDC Hải Phòng cho biết.
Việc người dân tự mua thuốc ngoài luồng điều trị sau khi tự làm test cho kết quả dương tính.
Dễ gây hệ lụy khôn lường.
Thuốc không rõ nguồn gốc, chất lượng không đảm bảo.
Có thể gây ra tình trạng giả triệu chứng bệnh hoặc sử dụng thuốc không đúng giai đoạn.
Bệnh có thể gây rủi ro, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe, tính mạng của người bệnh.
Theo ông Chính, có người bệnh tự ý điều trị thuốc tại nhà.
Không tuân thủ hướng dẫn của nhân viên y tế.
Đến lúc bệnh trở nặng đưa đến cơ sở y tế thì diễn biến nặng, khó cứu chữa, khó qua khỏi.
Gần như các loại thuốc, phác đồ điều trị không còn hiệu lực, hiệu quả nữa.
Nên nguy cơ tử vong, di chứng nặng nề rất cao.
Trước tình trạng trên, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã yêu cầu thanh tra ngành y tế.
Tổ chức kiểm tra tất cả các quầy thuốc, hiệu thuốc và xử lý nghiêm các trường hợp bán thuốc không đúng quy định.